giả vờ quan tâm hỏi hàn
thậm chí tỏ về thương cảm cho nạn nhân tiền
để tạo cơ hội cho đồng bọn đổ thoát
Đóng giả như là.

nhiều rồi còn cả điện thoại nữa
Java.

Thăm để đánh lạc hướng, đồng thời ra.

Đeo ba lô, túi.
Tách phía sau, rất dễ.
Trở thành mục tiêu của các đối tượng móc túi. Một phút mất cảnh.
Rác.
Có thể dễ dàng lấy đi tài sản của.
Nạn nhân một cách nhanh chóng. Thôi chết rồi. Cháu vừa để ví ở đây. Nếu nạn nhân lập.
Tức phát hiện. Đồng.
Bên cạnh sẽ làm nhiệm vụ đánh lạc hướng. Béo, tóc trắng trắng kìa, nó chạy ra đằng kia kìa. Đấy, đấy. Giả vờ quan tâm hỏi han, thậm.
Chí tỏ vẻ thương cảm cho nạn nhân.
Tiền để tạo cơ hội cho đồng bọn tẩu thoát.
Sao vậy? Em không biết, em để ví ở đây, bây giờ ai móc mất của em rồi ấy. À thế à, trong ví có nhiều tiền không em? Vâng. Nhiều ạ, em còn cả điện thoại nữa. À thế à, thế bây giờ em đi đâu? Em đi về phòng trọ. À, phòng trọ em chỗ nào nhỉ? Em ở Cầu Giấy. À thế à, xa đấy à? Thế xong rồi.
Trong những năm qua thì tình hình.
Các đối tượng.
Giàn cảnh với nhau để móc túi.
Người đi xe khách, đi xe buýt.
Diễn ra rất là phổ biến.
Những hành khách đi xe khách.
Đi xe buýt.
Không nên mang theo những tài sản.
Nhỏ gọn, có giá trị.
Thứ hai nữa là chúng ta không để.
Ở đằng sau.
Ví dụ như là để túi xách.
Ở đằng sau lưng.
Không để tài sản ở túi hậu.
Hoặc ở túi hai bên đùi của chúng ta.
Bởi vì rất khó quản lý.
Rất khó quan sát cái tài sản.
Trước đây, Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Phối hợp với phòng trinh sát hình sự.
Thành phố Hà Nội.
Sau quá trình theo dõi và điều tra.
Đã bắt giữ các đối tượng.
Trong băng nhóm móc túi tại bệnh viện Bạch Mai.
Trên thực tế.
Có rất nhiều băng nhóm móc túi hoạt động.
Tại các khu vực bệnh viện.
Với thủ đoạn và phương thức tinh vi.
Và cũng không phải ngẫu nhiên.
Các đối tượng chọn bệnh viện là nơi thực hiện hành vi bất chính.
Một số các đối tượng.
Là lái xe ôm.
Để móc túi của nạn nhân.
Cũng là một trong những cái thủ đoạn.
Thường thấy và xảy ra nhiều.
Ở các bệnh viện lớn.
Các đối tượng thường thường.
Có từ 4 đến 5 người.
Đi trên hai cái xe ôm.
Khi phát hiện ra đối tượng.
Thì các đối tượng.
Tạo ra cái cảnh này.
Tranh giành khách.
Giằng co xô đẩy.
Để làm cho nạn nhân.
Khó có khả năng.
Tập trung và quản lý tài sản.
Thủ đoạn mà các đối tượng sử dụng.
Là giả làm xe ôm.
Gian cảnh lôi kéo khách để móc túi.
Chúng lợi dụng điểm chờ xe buýt.
Trước cổng bệnh viện lộn xộn.
Đông người qua lại để thực hiện hành vi.
Nhóm đối tượng này hoạt động rất chuyên nghiệp.
Và có sự ăn ý.
Khi xác định được mục tiêu có tài sản.
Chúng lập tức bám theo.
Ban đầu, hai người đàn ông trong vai xe ôm.
Tiếp cận, lôi kéo.
Trong lúc đó, một người phụ nữ áp sát.
Ra tay móc tài sản của nạn nhân.
Chỉ với chiếc áo luôn để trên tay.
Để che mắt.
Tài sản của nạn nhân đã bị lấy đi.
Chỉ trong vài giây đồng hồ.
Ngay gần đó là đồng bọn đi xe máy.
Làm nhiệm vụ cảnh giới.
Chờ sẵn hành động.
Khi nạn nhân còn chưa biết.
Mình bị mất tài sản.
Chúng đã kịp chạy lên xe tẩu thoát. Cũng có trường hợp các đối tượng thực hiện hành vi không chót lọt, bị nạn nhân phát hiện.
Chúng sẽ nhanh tay ném tài sản ra xa, vờ như không biết chuyện gì. Làm gì đấy? Làm cái gì? Ví tôi đâu rồi? Bà đâm xe làm gì? Kiểm đi. Không này. Ví nào? Ví nào? Đâu rồi? Làm gì có? Thôi. Đấy, đánh Đánh rơi đấy xong rồi lại đi đổ ví đâu đấy, gì đó? Người dân phản kháng, chúng lập tức có thể sử dụng vũ lực để cảnh cáo. Không thích đổ oan, không thích đổ oan à? Hả? Khi mà
Phát hiện ra đối tượng móc cái tài sản.

Chúng ta sẽ đến báo cho các cơ quan công an, rồi cơ quan quản.
Bến xe biết để xử lý chứ không nhất thiết.

vơ như không biết chuyện gì